Thưa quý vị, mới đây, trường Đại học Bách khoa Hà Nội chuyển thành Đại học Bách khoa Hà Nội thì đã khiến cho dư luận quan tâm.
Ngay sau đó thì cụm từ đại học và trường đại học có hơn 200 triệu lượt tìm kiếm trên Google.
Không chỉ có vậy, cụm từ này còn gây tranh luận trong những ngày vừa qua.
Nhiều người thắc mắc là đại học và trường đại học thì có gì khác nhau?
Ý nghĩa của đại học và trường đại học là gì?
Bộ Giáo dục và Đào tạo quản lý lộ trình lên đại học như thế nào để tránh tình trạng ồ ạt và đua chạy?
Xung quanh vấn đề này, tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay có cuộc trao đổi với tiến sĩ Lê Đông Phương.
Nguyên giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Giáo dục Đại học.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn tiến sĩ Lê Đông Phương đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, hiện nay thì cụm từ đại học và trường đại học đang gây nhiều tranh cãi.
Không chỉ dư luận xã hội mà cả các chuyên gia về ngôn ngữ cũng có những quan điểm góc nhìn riêng.
Vậy còn ông có góc nhìn như thế nào về hai cụm từ này ạ?
Thực ra thì cái việc tranh cãi quanh khái niệm đại học và trường đại học là một điều rất dễ hiểu.
Bởi vì đối với đại đa số người dân bình thường thì hai khái niệm này không có gì khác nhau.
Khi nói về đại học, người ta hay nghĩ về một nhà trường nơi tổ chức các hoạt động dạy học.
Và vì vậy cho nên thêm chữ trường hay không trường, người ta đều nghĩ rằng đó là một cái chỗ để dạy học.
Tuy nhiên về mặt chuyên môn thì chữ đại học nó còn có nghĩa, còn có hàm nghĩa là một bậc học trong hệ thống giáo dục quốc dân.
Và chính vì vậy đôi khi dùng chữ đại học không cũng dễ bị nhầm lẫn.
Bên cạnh đó, cái việc có chữ trường hoặc là không có chữ trường đại học nó còn hàm ý của các nhà lập pháp.
Khi xây dựng luật giáo dục đại học 2012 và 2018 là họ muốn phân biệt hai loại hình cơ sở giáo dục.
Ở bậc đại học khác nhau.
Và họ muốn khẳng định cái vị thế của một cái loại hình nôm na ta gọi là cao cấp hơn thì họ đã sử dụng cái khái niệm đại học.
Còn cái loại mà được coi là thấp hơn thì gọi là trường đại học.
Và chính vì vậy nó lại dẫn đến cái chuyện là trong một đại học lại có nhiều trường đại học.
Vâng, về vấn đề này thì nhiều người cho rằng là hệ thống đại học của chúng ta là quá rắc rối từ tên gọi cho đến cấu trúc loại hình.
Vậy phải chăng Việt Nam một mình một kiểu ạ?
Có lẽ là ý kiến nhận xét này cũng.
Không hoàn toàn là sai.
Bởi vì chúng ta có khái niệm đại học quốc gia, đại học vùng, trường đại học, trường cao đẳng.
Mà tất cả những cái khái niệm này đều bao hàm trong một cái khu vực mà thế giới gọi là giáo dục đại học.
Chính vì vậy cho nên là những người bình thường có thể cũng sẽ khó phân biệt được.
Bởi bản thân ngay những người làm công tác giáo dục cũng không dễ phân biệt được thế nào là đại học và thế nào là trường đại học.
Mà như tôi đã nói, ở Việt Nam.
Là có lẽ là nước duy nhất trên thế giới bên trong đại học có nhiều trường đại học.
Khi mà nhắc đến các cái tên của những cơ sở giáo dục này thì người dân cũng rất khó hình dung đó là cái gì.
Vâng, thưa ông, vậy tại sao phải chuyển từ trường đại học sang đại học?
Đây có phải là xu thế tất yếu trong hệ thống giáo dục đại học Việt Nam hay không ạ?
Trong trường hợp của trường Đại học Bách Khoa chuyển thành Đại học Bách Khoa mới đây.
Thì đây là một bước chuyển có tính logic cao, nó phù hợp với xu hướng phát triển của thế giới.
Đó là đại học đơn ngành hoặc là có cái diện đào tạo hẹp sẽ khó tồn tại.
Và vì vậy trường Đại học Bách Khoa trong một thời gian dài đã có sự chuẩn bị.
Để thứ nhất là đa lĩnh vực hóa các chương trình đào tạo.
Và cái thứ hai là cũng mở rộng cái diện đào tạo sau đại học.
Để thực sự biến thành một trường đại học mà mang tính theo ta cách hiểu thông thường là tổng hợp hơn.
Và trên cơ sở đó thì Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt cho trường Đại học Bách Khoa.
Đại học Bách Khoa phản ánh cái nội hàm của cái chữ đại học ở đây, tức là tổng hợp đa lĩnh vực.
Có thể hiểu nếu xếp hạng thì đại học ở cấp cao hơn so với trường đại học.
Vậy khi trở thành đại học.
Thì các cơ sở này được hưởng cơ chế ưu đãi gì hơn so với trường đại học?
Và người học được hưởng thêm quyền lợi gì thưa ông?
Bách Khoa sẽ là một đại học theo mẫu hình khác.
Dưới Đại học Bách Khoa không có các trường đại học thành viên.
Mà sẽ chỉ có các trường hoặc khoa thành viên.
Và như vậy.
Có nghĩa chúng ta cũng hình dung được, tức là công tác quản lý nó sẽ không thay đổi nhiều.
So mô hình hiện tại.
Tuy nhiên, khi chuyển từ trường đại học.
Thành đại học.
Trường Đại học Bách Khoa sẽ có cái lợi thế hơn.
Tự do học thuật.
Tự do trong quản lý cũng như tự do về mặt tài chính.
Và dẫn đến.
Chúng ta có thể hình dung được, tức là họ sẽ tối ưu hóa quá trình đào tạo.
Và dễ dàng nâng cao chất lượng giáo dục hơn.
Điểm này cũng sẽ là điểm khác biệt.
So với năm cái.
Đại học trước đây.
Mô hình của họ là mô hình hai cấp.
Gồm có Đại học Quốc gia hoặc đại vùng.
Bên dưới có các trường đại học.
Xong rồi các trường đại học là còn có các khoa và các bộ môn.
Thì cấu trúc quản lý của năm cái đại học cũ nó phức tạp.
Nó rối rắm và đồng thời nó hạn chế cái quyền tự chủ.
Đặc biệt là tự chủ học thuật của các trường đại học thành viên.
Và ngay sau khi trường Đại học Bách Khoa lên đại học.
Thì chúng tôi được biết có thêm 5 đến 7 trường nữa cũng làm hồ sơ để lên đại học.
Về điều này thì dư luận cho rằng sẽ có tình trạng ồ ạt.
Chạy đua để lên đại học gây ảnh hưởng đến chất lượng. Quan điểm của ông về vấn đề này như thế nào?
Như tôi đã nói thì việc chuyển từ trường đại học lên thành đại học.
Nó sẽ đòi hỏi.
Những cái yêu cầu thay đổi và dẫn đến là sẽ có.
Những cái cải thiện tốt hơn về chất lượng giáo dục đại học.
Đúng là hiện nay thì cũng đã có một số trường khác.
Đã nộp hồ sơ hoặc là đang chuẩn bị hồ sơ để chuyển thành đại học.
Các cái đơn vị mà đang chuẩn bị.
Chuyển đó thì cũng là những đơn vị.
Có cái quy mô đào tạo khá lớn, chất lượng cũng ổn.
Cái thứ hai nữa là cái việc.
Dịch chuyển đó.
Giúp cho họ đóng góp được nhiều hơn cho địa phương.
Cho khu vực.
Liệu có ồ ạt hay không thì tôi nghĩ là.
Không dễ bởi vì.
Theo Nghị định 99 của Chính phủ.
Thì muốn chuyển từ một trường đại học lên đại học.
Nó có những cái ràng buộc khá là chặt chẽ và không dễ các cái đơn vị đào tạo.
gọi là lĩnh vực hẹp như hiện nay có thể đạt được.
Chính vì vậy tôi nghĩ rằng là chúng ta cũng không nên quá lo ngại về cái gọi là làn sóng.
Chuyển từ trường đại học lên đại học.
Hiện nay thì có nhiều cơ sở đào tạo chỉ là trường đại học.
Nhưng lại treo biển là đại học.
Về vấn đề này thì Bộ Giáo dục và Đào tạo cần quản lý và có phương pháp chấn chỉnh như thế nào?
Đối với những người bình thường kể cả như tôi.
Trước khi mà đi vào cái lĩnh vực nghiên cứu này.
Thì cũng không quan tâm nhiều lắm đến cái chữ có trường hay là không có chữ trường.
Mà đối với tôi.
Hay là đối với tất cả những người bình thường thì trường đại học hay đại học đều hiểu rằng đấy là một cơ sở.
Dạy các cái trình độ đại học, thạc sĩ và tiến sĩ.
Chính vì vậy.
Cho nên là một số.
Cơ sở đào tạo.
Khi treo biển.
Thì họ cũng thứ nhất.
Là họ cũng.
Cắt bớt cái chữ trường.
Để cho nó nhỏ gọn, nó vừa phải.
Cái thứ hai nữa là vì khi làm biển hiệu hay là tiêu đề.
Thì thường người ta sẽ có cả tiếng Anh và tiếng Việt.
Và để cho tương xứng.
Thì người ta sẽ giản tiện hóa một cách giảm chữ trường đi.
Về chuyện này thì tôi nghĩ rằng là cũng không nên nặng nề câu chuyện là Bộ Giáo dục Đào tạo quản lý thế nào.
Mà chỉ cần.
Là chúng ta có một cái sự thống nhất.
Về cách gọi, bởi vì hiện nay.
Việt Nam chúng ta là chưa có một sự thống nhất.
Về cách gọi tên tiếng Việt.
Cũng như là cách dịch.
Từ tiếng Việt sang tiếng Anh.
xin cảm ơn tiến sĩ lê đông phương đã dành thời gian cho truyền hình công an nhân dân